Đối tượng Võ Thành Kha, chú huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh vừa đến trụ sở công an tỉnh Tây Ninh.
Đầu thú về hành vi giết người. Nạn nhân của vụ án là Võ Hùng Linh, trú cùng địa phương.
Theo lời khai của Võ Thành Kha, vào tối ngày 30 tháng 8, trong lúc uống rượu, giữa Kha và anh Linh.
Có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau và được mọi người can ngăn.
Tuy nhiên, Kha vẫn tức giận bỏ về nhà lấy một con dao và một cây súng điện.
Rồi quay trở lại với ý định dùng súng điện hù dọa Linh.
Khi quay trở lại, giữa Kha và Linh tiếp tục đánh nhau, rồi bất ngờ Kha rút dao đâm nhiều nhát vào người Linh.
Khiến nạn nhân tử vong. Còn Kha sau khi gây án đã hoảng sợ vứt lại con dao rồi bỏ trốn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tạm giữ Kha để phục vụ điều tra.